Mở đầu bản tin là tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử đại án xăng dầu.
Và tập trung làm rõ việc các đồng phạm tham gia quản lý vận chuyển xăng lậu.
Trên bốn tàu Nhật Minh 06, 07, 08, 09 của chùm Phan Thanh Hữu.
Theo đó, 17 bị cáo là quản lý tàu, thuyền trưởng, thuyền viên, thợ máy, nấu bếp.
Tại bốn tàu trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội buôn lậu.
Với vai trò đồng phạm tham gia vận chuyển xăng lậu.
Ngoài ra, cáo trạng nêu rõ một số thuyền trưởng thuyền viên pha chất bột màu vàng.
Dung môi vào xăng nhập lậu để tạo màu vàng giống xăng ngoài thị trường.
Tại tòa, hầu hết bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tuy nhiên, các bị cáo cho rằng không biết xăng được nhập lậu mà chỉ nghi ngờ xăng bất hợp pháp.
Do hoạt động chỉ diễn ra vào ban đêm.
Mặt khác, các bị cáo thừa nhận hành vi pha hóa chất để tạo màu vàng cho xăng.
Theo chỉ đạo của các ông trùm Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ.
Hôm nay, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục xét hỏi các bị cáo là thuyền trưởng.
Thuyền phó và các thuyền viên trên tàu Nhật Minh 09.